Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam đã công bố những quy định về việc từ chối phục vụ các xe khách hoạt động trên tuyến.
Nếu vi phạm các lỗi về dừng đỗ, đón trả khách, tiềm ẩn nguy cơ gây mất trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, phương tiện vi phạm dừng đỗ đón trả khách 3 lần sẽ bị từ chối phục vụ trong vòng 3 ngày.
Nếu đại diện chủ phương tiện có cam kết không tái diễn vi phạm sẽ được xem xét phục vụ trở lại sau 3 ngày từ chối.
Phương tiện tái phạm lần thứ nhất sẽ bị từ chối phục vụ trong vòng 7 ngày, lần thứ hai là 15 ngày và đến lần thứ ba là 30 ngày.
Để hoạt động trở lại trên tuyến, đại diện chủ phương tiện phải ký cam kết với đơn vị quản lý đường cao tốc.
Sau những lần tái phạm kể trên, nếu phương tiện vận tải hành khách vi phạm lần thứ tư sẽ bị chủ đầu tư tuyến đường cấm cửa vĩnh viễn.
Quy định này có hiệu lực kể từ ngày 2 tháng 3.